Kính chào quý vị và các bạn.
Hệ thống thời tiết gây mưa cho các tỉnh Bắc Bộ trong những ngày vừa qua đã suy yếu.
Vì vậy trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ duy trì trạng thái có nắng vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều sẽ tăng.
So với 24 giờ trước đó, phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ, cường độ nắng không quá gay gắt.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của điều kiện địa hình.
Kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m gây ra độ bất ổn định trong khí quyển.
Vì vậy mà vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm, khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng với hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ tại đây có phần thấp hơn so với khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cao nhất trong 3 ngày tới là từ 30 đến 33 độ.
Chuyển sang khu vực miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay cho đến ngày.
Tháng 10, nắng sẽ là trạng thái thời tiết chính chi phối thời tiết nơi đây.
Vì vậy mà nhiệt độ sẽ tăng trở lại với mức nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Phổ biến từ 31 đến.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An, cục bộ có nơi đạt ngưỡng 35 độ, trời nắng nóng.
Đáng lưu ý là các tỉnh ven biển phía Nam từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của giải thấp vẫn còn hoạt động trên khu vực.
Vì vậy mà mưa vẫn còn xuất hiện.
Với thời điểm mưa thường là vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Từ ngày một tháng 10 thì mưa rông có xu hướng gia tăng về cường độ.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nền nhiệt trong ngày không quá 33 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong ngày mai, mưa cũng sẽ giảm dần do sự hoạt động suy yếu của gió Tây Nam.
Tuy nhiên, từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10, khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Kết hợp với giải thấp có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Thì mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ trên khu vực trong những ngày tới không quá mức.
Nam Bộ cũng sẽ giảm mưa trong ngày mai và tăng cường trở lại trong 2 ngày tiếp theo.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to. Quý vị cần đề phòng với hiện tượng rông lốc và gió giật mạnh.
Khu vực ven biển, nhiệt độ không quá mức 33 độ.